Trong những ngày này, song song với các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngành y tế Điện Biên phát huy y đức cùng sự nỗ lực bền bỉ của các thế hệ đội ngũ y bác sĩ.
Ngành y tế Điện Biên đã vượt qua mọi khó khăn, thử thách, tạo nên những dấu ấn vẻ vang.
Ngược dòng thời gian hơn nữa, 70 năm về trước, ngày 1 tháng 5 năm
Thời điểm ngành y tế tỉnh Lai Châu cũ, nay là hai tỉnh Điện Biên và Lai Châu, được thành lập.
Căn cứ vào yêu cầu thực tế, hoạt động của ngành y tế ban đầu được chia thành hai đội.
Một đội y tế lưu động thực hiện tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia chăm sóc sức khỏe.
Hậu cần phục vụ chiến đấu, xây dựng nơi cấp cứu cho chiến sĩ ở vùng cao Quỳnh Nhai, Tuần Giáo, Điện Biên.
Một đội làm nhiệm vụ cấp cứu, đào tạo cứu thương, chuẩn bị cho chiến dịch giải phóng Điện Biên Phủ.
và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Cũng kể từ đó, ngày 1 tháng 5 hàng năm được chọn là ngày truyền thống của ngành y tế Điện Biên.
Những ngày đầu thành lập, trong điều kiện bộ máy hoàn toàn sơ khai, chưa có bác sĩ, thiếu thuốc men, vaccine.
Các loại dịch bệnh như sốt rét, đậu mùa, bệnh đường tiêu hóa, các bệnh hoa liễu, mắt và bệnh phong lưu hành phổ biến.
Nhận thức của người dân về cách phòng chống dịch bệnh vô cùng hạn chế.
Tập quán và những hủ tục lạc hậu.
Là những thách thức rất lớn được ngành y tế non trẻ của tỉnh phải chủ động đương đầu.
Ngoài nhiệm vụ củng cố chuyên môn, mở lớp đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ.
Phổ biến cho nhân dân, dân quân và bộ đội cách vệ sinh phòng dịch.
Ngành y tế cũng đã tiêm chủng phòng bệnh đậu mùa cho trên 1.600 người.
Chữa bệnh và phát thuốc cho 450 người.
Một điều được khẳng định trong các giai đoạn lịch sử.
Trước những chông gai thử thách, đội ngũ các thế hệ thầy thuốc luôn đoàn kết một lòng.
Góp sức đưa ngành y tế Điện Biên hoàn thành sứ mệnh được Đảng và nhân dân giao phó.
Đến nay, sau 70 năm xây dựng và trưởng thành.
Ngành y tế Điện Biên không ngừng lớn mạnh về tổ chức bộ máy, cán bộ và hoạt động.
Nhiều thành tựu của y học hiện đại đã được ứng dụng hiệu quả trong chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Hiện toàn tỉnh có 5 bệnh viện tuyến tỉnh với 680 giường bệnh.
Và một khu điều trị phong 30 giường bệnh.
10 trung tâm chuyên khoa, 8 trên 9 huyện thị thành phố.
Có bệnh viện, 510 giường bệnh, 18 phòng khám đa khoa khu vực.
Giường bệnh, 112 trạm y tế xã phường thị trấn.
Và 95,2% thôn bản có nhân viên y tế hoạt động.
Ngoài hàng ngàn nhân viên y tế thôn bản, lực lượng cán bộ y tế toàn ngành.
Hiện có trên 3.100 người, trong đó thạc sĩ và bác sĩ y khoa.
Người, tăng 1,4 lần so với năm 2008.
Đạt 7,01 bác sĩ trên một vạn dân, tăng 1.
Lần so với năm 2008. Thạc sĩ dược và dược sĩ đại học.
Là 27 người, đạt 0,52 dược sĩ đại học trên một vạn dân.
Đại học khác 88 người, cử nhân y tế công cộng 4 người.
Đại học điều dưỡng 28 người, đại học hộ sinh 13 người.
Cao đẳng điều dưỡng và hộ sinh 29 người.
Trung học 2.284 người, sơ học và cán bộ khác 321 người.
Hệ thống y tế dự phòng đã chủ động tích cực giám sát dịch bệnh.
Không để dịch bệnh lớn xảy ra.
Các chương trình mục tiêu quốc gia được triển khai đồng bộ và hiệu quả.
Các chỉ số sức khỏe đã được cải thiện.
Tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ các loại vaccine cho trẻ em dưới 1 tuổi đạt 93,5.
Tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em dưới 5 tuổi giảm còn 21,9.
Tỷ suất chết trẻ em dưới 1 tuổi giảm còn 36,8%.
Tỷ suất chết trẻ em dưới 5 tuổi giảm còn 43.
Tỷ suất chết mẹ trên 100.000 trẻ đẻ sống còn.
Kiểm soát và khống chế các loại dịch bệnh.
Không có dịch lớn xảy ra.
Một số loại dịch bệnh đã được khống chế và kiểm soát.
Như sốt rét, thương hàn, lị, cúm A H1N1 và cúm A H5N1.
Công tác quản lý giám sát phát hiện người nhiễm hivs được nâng cao.
Tỷ lệ nhiễm HIV trên dân số là.
Hệ thống khám chữa bệnh được tăng cường đầu tư về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị và củng cố đội ngũ cán bộ.
Đảm bảo chế độ khám chữa bệnh cho người nghèo.
Đối tượng chính sách và trẻ em dưới 6 tuổi.
Chất lượng khám chữa bệnh ở các tuyến được nâng cao.
Đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh là trung tâm khám chữa bệnh kỹ thuật cao của tỉnh.
Đã thực hiện nhiều các kỹ thuật cao, xét nghiệm hiện đại.
Phục vụ chẩn đoán và điều trị bệnh.
Đồng thời, phát triển thành lập các khoa ung bướu.
Điều trị ung thư, lão khoa tim mạch.
Chất lượng khám chữa bệnh ở các tuyến được nâng cao.
đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Ngoài ra, Bệnh viện Đa khoa tỉnh còn thực hiện các kỹ thuật hiện đại.
Như phẫu thuật chấn thương sọ não, phẫu thuật nội soi.
Các xét nghiệm phục vụ chẩn đoán và điều trị.
Bệnh viện Y học cổ truyền đã ứng dụng hiệu quả phương pháp chữa bệnh y học cổ truyền.
Trong điều trị các bệnh mãn tính và phục hồi chức năng.
Các bệnh viện tuyến huyện thực hiện các kỹ thuật phẫu thuật cấp cứu.
Các kỹ thuật chẩn đoán và điều trị cơ bản.
Hoàn thiện dần các chuyên khoa tại tuyến huyện về hồi sức cấp cứu.
Ngoại, sản, nội và nhi.
Nhìn một cách tổng quát ở mọi góc độ cho thấy.
Ngành y tế Điện Biên đã có những thay đổi một cách sâu sắc và căn bản.
Về tất cả các mặt, từ nhận thức tư tưởng cho đến tổ chức bộ máy.
Phương thức hoạt động từ y tâm, y thuật cho đến y đức.
Hàng năm, các cơ sở y tế.
Đã khám cho trên 900.000 lượt bệnh nhân.
Trung bình 1,81 lượt trên một người một năm.
Điều trị nội trú cho trên 65 lượt.
Điều trị ngoại trú cho trên 5.000 lượt.
Kê đơn cấp thuốc tuyến xã cho trên 396.000 lượt người.
Bệnh viện Y học cổ truyền tỉnh ứng dụng một số phương pháp điều trị.
và các thiết bị hiện đại trong điều trị.
Mỗi năm khám bệnh cho trên 5.300 lượt người.
Điều trị ngoại trú cho trên 400 lượt.
Và điều trị nội trú cho trên 1.300 lượt người.
Thực hiện tăng cường bác sĩ cho y tế.
Cơ sở từ năm 2008 đến năm hai nghìn mười.
Các đơn vị y tế tuyến tỉnh đã cử 70 lượt cán bộ.
Tăng cường chuyển giao được 39 kỹ thuật cho tuyến huyện.
Trung tâm y tế các huyện đã cử 155 lượt cán bộ.
Tăng cường hỗ trợ kỹ thuật cho các phòng khám đa khoa khu vực.
Và các trạm y tế xã.
Xã có trạm y tế, mỗi trạm có từ 5 đến 6 cán bộ.
Cơ bản đáp ứng về thành phần và cơ cấu cán bộ.
Tỷ lệ xã có bác sĩ đạt 25.
Xã có y sĩ đa khoa 100.
Y sĩ sản nhi hoặc hộ sinh 95,5%.
Xã có y sĩ y học cổ truyền 91.
Điều dưỡng 74,4%, dược 43,7%.
Thôn bản có nhân viên y tế hoạt động.
Tỷ lệ xã đạt chuẩn quốc gia về y tế toàn tỉnh 56,3%.
Với những kết quả to lớn đã đạt được.
Ngành y tế Điện Biên tự hào góp phần đắc lực.
Vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đổi mới, hiện đại hóa trang thiết bị.
Nâng cao hiệu quả khám chữa bệnh.
Là vấn đề ưu tiên hàng đầu của ngành y tế Điện Biên.
Vượt khó khăn thách thức.
Ngành y tế Điện Biên đã chú trọng xây dựng đội ngũ thầy thuốc.
Có đầy đủ y đức, y tâm, y thuật.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng và nhân dân.
Từ vùng sâu cho đến vùng xa.
Trên mọi nẻo đường rừng núi.
Đâu đâu ta cũng có thể bắt gặp dấu chân.
Và những tấm lòng chia sẻ.
Của những người thầy thuốc đối với nhân dân.
Mươi năm xây dựng và phát triển.
Những đóng góp của ngành y tế.
Trong công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thành tích đó đã được Đảng, Nhà nước.
Bộ Y tế và tỉnh Điện Biên ghi nhận.
Bằng nhiều phần thưởng cao quý.
Như một thầy thuốc được nhà nước phong tặng.
Danh hiệu thầy thuốc nhân dân.
hai mươi sáu thầy thuốc được nhà nước phong tặng
Danh hiệu thầy thuốc ưu tú.
Đơn vị và 5 cá nhân.
Được tặng huân chương lao động hạng 3.
Từ năm 2008 đến năm 2009.
Nhiều cán bộ và tập thể.
Được Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế.
Các bộ ngành trung ương và Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tặng cờ thi đua, bằng khen và kỷ niệm chương.
Trung thành với lý tưởng của Đảng.
Tận tụy với công việc.
Sống khiêm nhường, hết lòng, hết sức.
Phụng sự nhân dân.
Ngành y tế Điện Biên đã và đang viết tiếp.
Những trang sử vàng tô đẹp thêm truyền thống vẻ vang.
Trên mảnh đất Điện Biên Phủ anh hùng.
Cách đây 70 năm.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Quân và dân Việt Nam đã lập ra kỳ tích.
Lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu.
Đập tan tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Pháo đài bất khả xâm phạm.
Niềm kiêu hãnh của quân viễn chinh Pháp.
Ở Đông Dương.
Chiến thắng Điện Biên Phủ góp phần quyết định.
Kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp của quân và dân ta.
Với chiến thắng đó.
Dân tộc Việt Nam đã đánh bại hoàn toàn.
Ý chí xâm lược, những nỗ lực cuối cùng.
Của thực dân Pháp và can thiệp Mỹ.
Buộc Pháp phải ký Hiệp định Geneva.
Cam kết chấm dứt chiến tranh.
Tôn trọng độc lập, chủ quyền.
Của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Cả thế giới nhắc đến Việt Nam.
Hồ Chí Minh, Việt Nam.
Điện Biên Phủ với sự yêu mến.
và khâm phục.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là một.
Thiên sử vàng đã được ghi vào lịch sử.
Dân tộc như một bạch đằng.
Một Chi Lăng hay một Đống Đa.
Của thế kỷ 20.
Đây là kết quả.
Của nhiều yếu tố hợp thành.
Mà ngọn nguồn sâu xa chính là.
Bản lĩnh, trí tuệ và chủ nghĩa.
Anh hùng cách mạng Việt Nam.
Trong thời đại Hồ Chí Minh.
Bản lĩnh, trí tuệ và chủ nghĩa.
Anh hùng cách mạng Việt Nam.
In đậm dấu ấn trong những quyết định.
Đúng đắn, sáng tạo của Đảng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp.
Và ý chí quyết chiến quyết thắng.
Cao độ, tinh thần dũng cảm.
Kiên cường, vượt mọi gian khổ.
Hy sinh của cả dân tộc.
Để đưa chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tới thắng lợi hoàn toàn.
Vào hồi 17 giờ 30 phút.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Lá cờ quyết chiến.
Quyết thắng của quân đội ta.
Đã tung bay trên nóc hầm sở chỉ huy của địch.
Đến 24 giờ cùng ngày.
Toàn bộ quân địch đã bị bắt.
Làm tù binh.
56 ngày đêm chiến đấu kiên cường.
Dũng cảm, sáng tạo. Quân và dân ta.
Đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Toàn bộ tập đoàn cứ điểm.
Điện Biên Phủ bất khả chiến bại.
Đã bị quân và dân ta xóa sổ hoàn toàn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã khẳng định.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Như là một mốc son trói lọi bằng vàng.
Của lịch sử.
Thắng lợi này đã trực tiếp đưa đến việc.
Ký Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh.
Lập lại hòa bình ở Đông Dương.
Tạo cơ sở và điều kiện để nhân dân ta.
Tiến lên giành thắng lợi.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Cứu nước, giải phóng miền Nam.
thống nhất đất nước vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi
70 năm đã trôi qua.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mãi mãi là niềm tự hào.
Của dân tộc Việt Nam.
Vì ý nghĩa to lớn và tầm vóc vĩ đại của nó.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Có ý nghĩa lịch sử to lớn.
Mang tầm thời đại sâu sắc.
Là chiến thắng của chủ nghĩa yêu nước.
Ý chí bất khuất kiên cường.
Sức mạnh của khối đại đoàn kết dân tộc Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo tài tình.
Sáng suốt của Đảng.
Thể hiện sự trưởng thành của quân đội nhân dân Việt Nam.
Kỷ niệm 70 năm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Là sự kiện chính trị quan trọng.
Thông qua đó khơi dậy lòng tự hào dân tộc.
Tăng cường giáo dục truyền thống cách mạng.
Cho cán bộ, đảng viên, nhân dân.
Nhất là thế hệ trẻ.
Động viên khích lệ đồng bào các dân tộc.
Tỉnh Điện Biên và Tây Bắc.
Tôn vinh tri ân người có công với cách mạng.
Với đồng bào, chiến sĩ.
Đã đóng góp công sức, xương máu.
Để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời qua đó góp phần xây dựng.
Phát triển Điện Biên ngày càng giàu mạnh.
Năm là một Điện Biên.
Nên vành hoa đỏ.
Nên thiên sử vàng.